Hai tổ chức doanh nghiệp gồm 6 hãng hàng không, 5 doanh nghiệp du lịch lớn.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
Đã đồng ký tên trong thư kiến nghị khẩn gửi Thủ tướng về công bố thời điểm mở cửa du lịch quốc tế tại Việt Nam trong tháng 2 năm nay.